Thưa quý vị, sau 2 ngày xét xử vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên án đối với 4 bị cáo.
Nguyên là lãnh đạo Tổng công ty Máy Động lực và Máy Nông nghiệp Việt Nam, gọi tắt là VEAM.
Trong 4 bị cáo, cựu Tổng Giám đốc Nguyễn Thanh Giang và cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Lâm Chí Quang.
Cùng bị phạt 5 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo bản án sơ thẩm, lợi dụng việc thực hiện đề án di rời công ty đúc số 1, các bị cáo đã bàn bạc thu lợi.
Từ dự án xây dựng khu nhà ở và trung tâm thương mại dịch vụ tại mặt bằng số 220 đường Bình Thới.
Hành vi của các bị cáo vi phạm quy định pháp luật gây thiệt hại cho nhà nước 165 tỷ đồng.
Công an tp Hồ Chí Minh đang mở rộng điều tra vụ án hình sự cướp tài sản xảy ra tại một ngân hàng ở huyện Hóc Môn.
Do ba đối tượng thực hiện.
Đáng chú ý, trước khi thực hiện vụ cướp ngân hàng, nhóm này đã sử dụng tiền giả để mua bán lừa đảo người dân.
Tiến hành khám xét, cơ quan công an đã thu giữ một số tiền mệnh giá 200.000 đồng và 500.000 đồng là tiền giả.
Và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Nguyễn Ngọc Mỹ khai nhận vào khoảng tháng 10, cả nhóm đến Tiền Giang và Tây Ninh dùng tiền giả để mua bán hàng hóa.
Với mục đích để người dân trả lại tiền thật.
Công an tp Hcm đề nghị ai là nạn nhân.
Liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố để phối hợp làm việc.
Vô cớ đánh người, Nguyễn Tây vừa bị công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định khởi tố và bắt tạm giam để điều tra.
Quá trình khám xét nơi ở của Tây, cơ quan chức năng đã thu giữ nhiều hung khí và biển số xe giả.
Theo thông tin ban đầu, vào ngày 1 tháng 10, Tây đi hát karaoke cùng với 4 đối tượng.
Và xảy ra mâu thuẫn với một số tiếp viên.
Khi anh Nguyễn Anh Tuấn trú tại huyện Tuy Phước.
Đến đón các tiếp viên này thì bất ngờ bị Tây đánh dẫn đến bất tỉnh.
Được biết Nguyễn Tây là đối tượng hình sự có nhiều tiền án tiền sự và đang bị điều tra về vụ đánh người khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh cho biết đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án hình sự cướp tài sản.
Xảy ra tại phòng giao dịch Nhị Xuân của một ngân hàng thương mại cổ phần trên đường Nguyễn Văn Bứa.
Xã Xuân Thới Thượng, huyện Hóc Môn.
Vụ cướp do Nguyễn Ngọc Mỹ, 30 tuổi, quê Bình Dương, Lâm Phúc Lợi, 23 tuổi, quê Vĩnh Long.
Nguyễn Thị Bích Tuyền, 22 tuổi, quê Bến Tre thực hiện.
Quá trình khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an thu giữ một số tiền mặt có mệnh giá 200.000 đồng và 500.000 đồng là tiền giả.
Qua đấu tranh, nhóm Mỹ khai nhận trong hai ngày 12 và 13 tháng 10, cả nhóm đi ô tô biển số tỉnh Bến Tre xuống Tiền Giang và Tây Ninh.
Nhóm thực hiện hành vi lưu hành tiền giả.
Bằng cách sử dụng loại tiền giả mệnh giá 200.000 đồng và 500.000 đồng mua cà phê nước ngọt, bánh pía, bò cuốn lá lốt để người bán trả lại tiền thật.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ một xe máy bị cháy do bà Nguyễn Thị Minh Nguyệt, 54 tuổi, trú tại quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh, nhưng hiện nay không rõ nơi ở, đứng tên chủ sở hữu.
Trong quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra còn thu giữ một thẻ căn cước công dân mang tên Phạm Minh Trường, 22 tuổi, trú tại quận 8.
Một thẻ căn cước công dân và giấy phép lái xe hạng A1 cùng mang tên Nguyễn Hồ Anh Trọng, 22 tuổi, trú tại thành phố Thủ Đức.
Để điều tra xử lý dứt điểm vụ án, Công an tp Hồ Chí Minh đề nghị những người có tên trên và các nạn nhân bị nhóm của Mỹ dùng tiền giả để mua hàng.
Đến đội 3 phòng cảnh sát hình sự số 459 Trần Hưng Đạo, phường Cầu Kho, quận 1 gặp điều tra viên Bùi Thanh Hải.

Mà các đối tượng rất hay sử dụng các loại dao tính sát thương cao, ví dụ như là các loại dao dao bầu, dao chọc tiết lợn, dao phóng lợn, rồi các loại kiếm đao. Đấy.
Các loại đó, các loại dao này là các loại có tính sát thương rất cao và đã gây ra nhiều các cái vụ án, vụ việc.
Và gây nguy hại đến tính mạng sức khỏe của người dân.
Liên quan đến hành vi sử dụng dao, kiếm, rồi búa rìu để thanh toán, đâm chém và gây rối trật tự công cộng.
Nhất là các nhóm thanh niên đông người hay thường xuyên sử dụng các loại dao như thế để đánh nhau.
Thì gây ra những cái lo ngại cho tình hình an ninh trật tự của người dân.
Cũng như là gây ra những cái hậu quả liên quan đến tính mạng, sức khỏe là rất lớn.
Cái khẩu súng này là trước khi mình dùng là chỉ dùng.
Bảo vệ gia đình bắn con chuột này, đấy, sử dụng như thế là làm bây giờ hiện tại là nhà nước không cho dùng nữa.
Mày khác mang đi nộp, tuyên truyền cho bà con phải mang hết cái súng này mang đi nộp.
Trong khi chúng tôi tiến hành thu hồi vũ khí vật liệu nổ thì có những cái rất là khó khăn.
Đặc biệt là với cái đối tượng là người dân tộc. Đây là một cái truyền thống của người dân tộc ngày xưa.
Trong nhà thường xuyên có một khẩu.
Súng để sử dụng săn bắn, để làm lễ trưởng thành hoặc là để bảo vệ mùa màng.
Để thay đổi cái nhận thức của người dân tộc, những người vùng cao thì chúng tôi cũng phải thực hiện một cái kế hoạch rất là sâu rộng.
Để chúng ta tuyên truyền làm sao mà người dân người ta hiểu được và tự giác người ta giao nộp vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Như vậy, mặc dù lực lượng chức năng đã triển khai quyết liệt các giải pháp trong phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm.

Trong lĩnh vực này. Nhưng rõ ràng để đạt hiệu quả cao, rất cần có sự vào cuộc quyết liệt hơn nữa của cả hệ thống chính trị.
Trong đó cần tăng cường tuyên truyền, phổ biến pháp luật về quản lý, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ đến với mọi tầng lớp nhân dân.
Đồng thời cũng cần nghiên cứu sửa đổi các văn bản quy phạm pháp luật để có chế tài xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm.
Nhằm tạo sức răn đe, ngăn chặn không để tái diễn tình trạng trên.
Thưa quý vị, Nghị định số 116/2020 NDCP nhằm tháo gỡ những khó khăn về thiếu hụt đội ngũ giáo viên.
Thông qua cơ chế hỗ trợ sinh hoạt phí và học phí cho những sinh viên đang theo học tại ngành sư phạm.
Và có nguyện vọng làm việc lâu dài trong ngành giáo dục.
Tuy nhiên, việc thực hiện nghị định này thời gian vừa qua thì đã bộc lộ khá nhiều những điểm bất cập.
Dẫn đến hậu quả không mong muốn, đó là vấn đề chậm chi trả sinh hoạt phí và học phí cho sinh viên đang theo học lên đến hàng ngàn người.
Trong khi đó thì tình hình nơi thiếu, nơi thừa giáo viên, nhất là trong bối cảnh đang triển khai chương trình giáo dục phổ thông 2000.
Thì vẫn chưa có lời giải. Để bàn về vấn đề này, trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với tiến sĩ Lê Đông Phương, nguyên giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Giáo dục Đại học.
Viện Nghiên cứu Giáo dục Việt Nam. Mời quý vị cùng theo dõi.
Ít nhất gần 4.000 sinh viên ở ba đại học sư phạm chưa nhận được hỗ trợ học phí, sinh hoạt phí nửa năm qua, với hơn 350.

Do vướng mắc về chính sách. Đại học Sài Gòn cho biết có gần 1.600 sinh viên trong 3 khóa đăng ký hưởng chính sách.
Theo Nghị định 116. Cả 3 năm qua, Đại học Sài Gòn đều làm đúng quy trình, nhưng hiện hơn 1.500 sinh viên chưa nhận được hỗ trợ.
Theo tính toán của trường, số tiền sinh hoạt phí 4 năm học cho các sinh viên này lên tới 223 tỷ đồng, còn học phí là hơn 70 tỷ đồng.
Đại học Sư phạm Tp hcm cũng cho biết khoảng 2.450 sinh viên khóa 2021 2022.
Cũng chưa được nhận 6-7 tháng tiền hỗ trợ sinh hoạt phí, tổng số tiền là gần 60 tỷ đồng.
Trước tiên xin được cảm ơn tiến sĩ Lê Đông Phương đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay ạ.
Vâng thưa ông, có thể nói Nghị định 116 của Chính phủ là một chính sách tốt trong đào tạo giáo viên.
Hiện dự thảo cũng đã có sửa đổi bổ sung nghị định phù hợp với thực tế.
Tuy nhiên, vướng mắc lớn trong quá trình thực hiện nghị định là việc.
Chậm chi trả hỗ trợ sinh hoạt phí cho sinh viên.
Việc chậm chi trả này diễn ra từ năm 2021.
Vậy theo ông, đâu là nguyên nhân của sự chậm trễ này ạ?
Việc chậm chi trả cho học sinh, sinh viên trong các chương trình đào tạo giáo viên.
Nó có một cái lý do, đó là vì chúng ta có nhiều hình thức đặt hàng hoặc là đấu thầu.
Để thực hiện đào tạo dẫn đến câu chuyện là các cơ quan quản lý nhà nước.
Rất khó hình dung là vậy thì cái đối tượng sinh viên đó thuộc vào cái nhóm đối tượng nào.
Và để có cơ cấu.
Gọi là chi trả nó phù hợp.
Cái thứ hai nữa là đối với nhóm đối tượng sinh viên được giao chỉ tiêu.
Cho các trường đại học trực thuộc Bộ Giáo dục Đào tạo.
Thì ngân sách sẽ do Bộ Tài chính cung cấp.
Nhưng theo thông tin của Bộ Giáo dục Đào tạo cho biết.
Thì Bộ Tài chính chỉ cung cấp khoảng chừng độ 54% tổng ngân sách cần thiết.
Cho nên có nghĩa rằng là còn gần 50% là không đủ.
Cái thứ hai nữa là nhóm học sinh, nhóm sinh viên sư phạm.
Đào tạo theo đơn đặt hàng của các tỉnh.
Và tại các trường bên ngoài Bộ Giáo dục Đào tạo.
Thì sẽ phụ thuộc vào cái hợp đồng đào tạo giữa tỉnh và nhà trường.
Dẫn đến câu chuyện là nhiều tỉnh không hề có hoạt động đặt hàng.
Thì các trường không có kinh phí để chi trả cho học sinh sinh viên.
Và đó chính là cái vướng mắc lớn nhất hiện nay.
Nhiều ý kiến cho rằng vấn đề mấu chốt là việc xác định.
Dùng chỉ tiêu đào tạo sư phạm phải sát với nhu cầu sử dụng thực tế của địa phương.
Trên cơ sở đó thì quy định rõ trách nhiệm ngân sách trung ương, địa phương.
Phải đảm bảo kinh phí chi trả chính sách hỗ trợ cho người học.
Quan điểm của ông về vấn đề này như thế nào ạ?
Câu chuyện ở đây nó phức tạp ở chỗ là gọi là xác định đúng cái chỉ tiêu cần đào tạo.
Bởi hiện nay chúng ta đều biết là ngành giáo dục.
Cũng như tất cả các ngành kinh tế xã hội khác đều đang có những sự thay đổi rất lớn.
Và đặc biệt là trong cái chủ trương theo tinh thần nghị quyết 19.
Thì chúng ta đang có cái giảm biên chế.
Gần 2 triệu cán bộ và giảng viên, giáo viên thì cũng đang thử phải thực hiện cái việc giảm chỉ tiêu.
Dẫn đến câu chuyện là mặc dù các nhà trường, các địa phương đều biết là mình cần bao nhiêu giáo viên.
Cho cái hoạt động nào.
Nhưng bên cạnh đó họ lại còn phải thực hiện cái chỉ tiêu cắt giảm biên chế.
Vậy thì bây giờ ngày hôm nay nhận vào để ngày mai gọi là cắt giảm biên chế.
Có phải là một việc làm hay không?
Thì đây là một cái điều mà tất cả các địa phương đều đang rất là khó.
Tử.
Mặc dù là thiếu nhưng họ lại.

mặc dù là thiếu nhưng họ lại vẫn phải giảm
cho nên có một số tỉnh
Thực tế tôi đi công tác được biết.
Là họ cái số chỉ tiêu được tuyển mới của họ còn ít hơn cái chỉ tiêu phải cắt giảm.
Và vì vậy họ quyết định là thôi, không tuyển mới.
Bởi vì như vậy thì họ sẽ không phải giải quyết cái khâu.
Tức là vừa tuyển vào đã phải cắt giảm biên chế.
Cái thứ hai nữa là.
Chỉ tiêu đào tạo có thể xác định được.
Nhưng liệu có tìm được đúng người để lên làm việc?
Hoặc đi làm việc ở những cái cơ sở.
Giáo dục mà đã được xác định là còn thiếu giáo viên hay không.
Bởi vì chúng ta đều biết là cơ chế thị trường.
Cho nên dẫn đến câu chuyện là cái sự tùy chọn.
Của mỗi người về cái vị trí công tác.
Hoặc cái đơn vị công tác sẽ là cái điều quan trọng nhất.
Cho nên có thể là sinh viên của tỉnh A.
Nhưng họ sẽ không về công tác tại tỉnh A.
Họ đi ra thành phố D để họ làm việc.
Hiện nay thì dư luận đang rất quan tâm đến vấn đề lương giáo viên.
Phải chăng để thu hút học sinh giỏi vào ngành sư phạm?
Nên chăng chúng ta bỏ việc hỗ trợ tiền sinh viên sư phạm?
Thay vào đó là tăng lương cho giáo viên.
Ông nghĩ sao về ý kiến này ạ?
Thực sự hiện nay lương giáo viên so với các thang bảng lương khác.
Có thể nói không phải là loại thấp.
Tất nhiên là chưa bằng được các lực lượng vũ trang.
Gồm công an, quân đội.
Nhưng trong khối hành chính sự nghiệp.
Lương giáo viên đã ở cái thang lương cao nhất.
Tuy nhiên là mức lương của giáo viên so với thu nhập.
Cái mức thu nhập bình quân ở địa phương.
Thì ở một số vùng có điều kiện kinh tế phát triển có thể không tốt.
bởi vì ví dụ lương giáo viên
có thể là lương giáo viên khoảng
Mười mấy triệu, trong khi đó.
Ở những địa bàn như thành phố Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh.
Thì bình quân thu nhập của dân cư có thể cao hơn.
Chứ còn ở những cái địa bàn nông thôn hoặc vùng núi.
Thì lương giáo viên thực ra đang là cái nhóm rất là cao trên địa bàn.
Chính vì vậy tôi không nghĩ là tăng lương là giải pháp khả thi.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Vừa ký công điện về các giải pháp.
Quản lý thị trường vàng.
Khẩn trương có giải pháp hiệu quả để quản lý.
Điều hành giá vàng miếng trong nước.
Theo nguyên tắc thị trường.
Không để cho tình trạng chênh lệch giữa giá vàng miếng trong nước.
Và vàng quốc tế ở mức cao như thời gian vừa qua.
Thông tin sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký công điện.
Về các giải pháp quản lý thị trường vàng.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Ngân hàng Nhà nước theo dõi sát diễn biến giá vàng thế giới và trong nước.
Khẩn trương có giải pháp hiệu quả để quản lý điều hành giá vàng miếng trong nước.
Theo nguyên tắc thị trường.
Không để tình trạng tranh lệch giữa giá vàng miếng trong nước và vàng quốc tế.
Ở mức cao như thời gian vừa qua.
Ảnh hưởng tiêu cực đến điều hành kinh tế vĩ mô.
Tăng cường công tác thanh tra kiểm tra, kiểm soát.
Giám sát chặt chẽ đối với thị trường vàng.
Hoạt động của các doanh nghiệp kinh doanh vàng.
Xử lý nghiêm minh các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến thị trường vàng.
Và hoạt động kinh doanh vàng.
Bộ Nội vụ cùng Bộ Giáo dục và Đào tạo đã cùng thống nhất đề xuất.
Bổ sung 27.860 biên chế giáo viên cho các địa phương.
Phục vụ năm học 2023 2024.
Số còn lại sẽ bổ sung đối với các trường hợp cần thiết.
Trong các năm học tiếp theo tính đến năm 2026.
Hiện nay, Bộ Nội vụ đã có báo cáo gửi Ban Cán sự Đảng Chính phủ.
Đề nghị Ban Tổ chức Trung ương xem xét quyết định phương án cụ thể.
Để giải quyết tình trạng thiếu.
tình trạng thiếu giáo viên
Năm 2022, Bộ Chính trị đã ban hành quyết định bổ sung 65.980 biên chế giáo viên.
giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi sáu
Tuy nhiên, đến tháng 5 năm 2023, theo Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Các địa phương mới tuyển được hơn một nửa số này.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết đã xây dựng kế hoạch triển khai.
Đảm bảo an toàn giao thông trong dịp Tết Nguyên đán và lễ hội xuân.
Theo đó, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu từ ngày 16 tháng 1 năm 2024.
Các nhà thầu thi công công trình giao thông phải tạm dừng toàn bộ hoạt động thi công.
Tại vỉa hè, đào đường để đảm bảo người dân đi lại thuận lợi.
Tập trung kiểm tra, xử lý các nhà thầu công trình giao thông.
Để xảy ra tình trạng vật liệu xây dựng cản trở an toàn giao thông.
Đồng thời, phối hợp với lực lượng chức năng tập trung xử lý các hiện tượng.
Dừng đỗ phương tiện gây cản trở giao thông, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Tại vỉa hè, lòng đường thường xuyên xảy ra lấn chiếm buôn bán kinh doanh.